Sau gần 3 tháng ngưng hoạt động do ảnh hưởng của dịch Covid-19, hôm qua tỉnh Kiên Giang đã cho hoạt động vận tải hành khách tuyến từ đất liền ra đảo Phú Quốc và các đảo khác chính thức bắt đầu khởi hành, bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Theo hướng dẫn thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách nội tỉnh của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang để bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 đối với hoạt động vận tải tuyến từ bờ ra đảo, vận tải hành khách ven biển, quanh các đảo, các phương tiện chở không quá 50% số ghế và phải giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện.
Thời gian thực hiện thí điểm từ ngày 15 đến hết ngày 25 tháng 10 năm 2021. Đối với hành khách đi tàu phải xuất trình đủ các loại giấy tờ có liên quan.
Hành khách đi tàu cao tốc từ đất liền ra đảo.
Và ngược lại phải tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên phương tiện.
Đồng thời phải tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.